Có thể nói năm nay là năm của bà Hỏa, khi từ đầu năm tới giờ không biết bao nhiêu vụ cháy lớn xảy ra gây nhiều thiệt hại lớn về người và của. Và mới đây nhất vào tối ngày 19 tháng 5, Hà Nội lại ghi nhận thêm một vụ cháy lớn tại Lạc Long Quân, Tây Hồ. Trong tối, ngọn lửa ngùn ngụt bốc lên bao trùm cả cửa hàng photo.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tân, quận Tây Hồ, Hà Nội. Trung tâm Thông tin Chỉ huy Công an thành phố Hà Nội đã điều động 5 xe chữa cháy và một xe téc nước của các đơn vị gồm.
Công an quận Tây Hồ, quận Cầu Giấy và đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ khu vực số.
Phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ cùng hơn 40 cán bộ chiến sĩ tới hiện trường triển khai chữa cháy.
Cùng với đó, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ cũng điều động một xe chỉ huy và 5 cán bộ chiến sĩ tới hiện trường.
Để trực tiếp tham gia chỉ huy chữa cháy.
Vừa tới hiện trường, chỉ huy phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an thành phố Hà Nội đã thành lập ban chỉ huy chữa cháy.
Triệu tập chỉ huy các đơn vị chữa cháy, chỉ đạo việc trinh sát đám cháy, thống nhất kỹ chiến thuật tổ chức chữa cháy.
Nhận định tình hình đám cháy diễn biến phức tạp do chất cháy chủ yếu là các nguyên liệu dễ bắt cháy.
Sinh ra nhiều khói khí độc, vận tốc cháy lan nhanh, quần áo, phông bạt quảng cáo.
Chỉ huy chữa cháy đã khẩn trương chỉ đạo các mũi khai thác nguồn nước để tổ chức triển khai chữa cháy.
ngăn cháy lan sang các khu vực hộ kinh doanh và nhà dân lân cận.
Đồng thời chỉ đạo các lực lượng công an phường, lực lượng các sân phòng, tổ chức bảo đảm an ninh trật tự khu vực xảy cháy.
Đến 20 h 20 phút cùng ngày, đám cháy đã được lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ khống chế.
Qua đó bảo vệ không để ngọn lửa cháy lan sang các hộ kinh doanh liền kề và các nhà dân lân cận.
Đến khoảng 22 giờ, đám cháy được dập tắt hoàn toàn.
Theo thống kê ban đầu, tổng diện tích xảy ra cháy khoảng 150 m hai.
Bao gồm nhà dân và một phần diện tích của các hộ kinh doanh liền kề.
Hộ kinh doanh photocopy, hộ kinh doanh quảng cáo, hộ kinh doanh thời trang.
Đám cháy không gây thiệt hại về người.
Theo ông Đặng Hữu Tiến, Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Nhật Tân, quận Tây Hồ, Hà Nội.
Nhà bị cháy là nhà tạm lợp tôn cấp bốn.
Nguyên nhân vụ cháy đang được lực lượng chức năng điều tra làm rõ.
Theo thống kê, chỉ trong ngày 19 tháng 5, trên địa bàn thành phố Hà Nội đã xảy ra hai vụ cháy.
Vụ cháy trước đó xảy ra tại nhà dân ở số 41, ngõ 4, Liễu Giai, phường Cống Vị, quận Ba Đình, Hà Nội.
vào lúc 3 giờ 2 phút.
Ngôi nhà xảy ra cháy gồm 3 tầng, kết cấu bê tông cốt thép.
Điểm cháy xuất phát tại khu vực phòng khách tầng 1, có người mắc kẹt bên trong.
Đám cháy phát sinh nhiều khói, khí độc gây ảnh hưởng đến việc chữa cháy và tổ chức cứu nạn cứu hộ.
Với quyết tâm cao, lực lượng chức năng đã giải cứu được ba người ra khỏi khu vực cháy nguy hiểm, đưa đến nơi an toàn.